Với những nỗ lực không ngừng nghỉ của chính phủ và người dân Việt Nam chung tay đẩy lùi dịch.
Bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trong thời gian qua đang thu hút được sự chú ý của nhiều.
Tờ báo và các chuyên gia từ khắp nơi trên thế giới. Trong đó, nhiều ý kiến nhận định.
Dù không phải là quốc gia giàu có nhất ở Đông Nam Á, song Việt Nam đã trở thành hình mẫu chống dịch.
COVID-19 khi thành công trong việc kiểm soát sự lây lan của virus SARS-CoV hai.
Việt Nam là hình mẫu chống dịch COVID-19. Đây là nhận định của nhiều tờ báo lớn trên thế giới khi.
Nói về nỗ lực không ngừng nghỉ của chính phủ và nhân dân ta trong việc phòng chống sự lây lan của.
Virus SARS-CoV-2 thời gian qua. Báo New York Times của Mỹ đăng bài viết nêu rõ, nhờ những nỗ lực sáng.
Suốt chống virus SARS-CoV-2, Việt Nam đã đảm bảo tỷ lệ lây nhiễm virus thấp hơn so với nhiều nước.
Láng giềng. Trong khi đó, tờ Deutsche Welle của Đức phân tích nguyên nhân thành công của Việt Nam trong.
Cuộc chiến gay go này, đó là Việt Nam đã thực hiện một hệ thống giám.
Sát công cộng rộng rãi, sử dụng lực lượng có kỷ luật, tin cậy để tham gia chống dịch.
Chính phủ đã ví cuộc đấu tranh chống dịch bệnh như cuộc chiến chống giặc và huy động.
Người dân tham gia trong khi chấp nhận tổn thất kinh tế không nhỏ.